Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Kính thưa quý vị, theo thông tin mới nhất vào trưa ngày 28 tháng 12, Bộ Y tế đã có thông báo về trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên ghi nhận tại Việt Nam.
Cùng với đó, Bộ Y tế cho biết đã triển khai các biện pháp phòng chống kiểm soát từ tối 27 tháng 12 sau khi ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên là một hành khách từ Anh về.
Theo đó, ngày 19 tháng 12 năm 2021, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 tiếp nhận hành khách KVHM trên chuyến bay từ Anh Quốc về Việt Nam.
Khi về đến sân bay Nội Bài tối 19 tháng 12, ông M có kết quả xét nghiệm test nhanh dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ông đã được vận chuyển bằng xe chuyên dụng từ sân bay về khu cách ly cho ca nhiễm COVID-19 tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và được cách ly tại phòng riêng tại khu vực nhà lưu trú.
Khoa sinh học phân tử của bệnh viện đã thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR cho kết quả dương tính với CT.
Ngày 20 tháng 12, bệnh viện đã tiến hành giải trình tự bộ gen SARS-CoV-2 nhiễm trên bệnh nhân này bằng phương pháp giải trình tự thế hệ mới.
Sử dụng công nghệ Oxford Nanopore ONT, kết quả nghi ngờ nhiễm biến chủng Omicron.
Tuy nhiên, do biến chủng Omicron có chứa tới 36 đột biến trong gai protein, trong đó có một số đột biến điểm.
Đột biến mất đoạn trong lần giải trình tự này còn chưa rõ ràng.
Do vậy, ngày 21 tháng 12, bệnh viện tiếp tục tiến hành lấy mẫu, giải trình tự lại cho bệnh nhân M.
Kết quả xác định bệnh nhân mang biến chủng Omicron B.1.1.529 với 34 đột biến trên protein gai.
Đây là trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron ghi nhận tại nước ta từ người nhập cảnh.
Đã được cách ly quản lý kịp thời ngay từ khi nhập cảnh.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã có báo cáo Thủ tướng Chính phủ về trường hợp này.
Đồng thời tiếp tục giám sát chặt chẽ tình hình dịch cũng như biến chủng mới Omicron tại Việt Nam.
Bộ Y tế cho biết đã triển khai các biện pháp phòng chống kiểm soát từ tối 27 tháng 12 sau khi ghi nhận ca nhiễm đầu tiên.
Cho đến nay, mức độ nguy cơ của chủng Omicron còn có những ý kiến khác nhau.
Nhưng điểm đáng chú ý là chủng này có hơn 30 đột biến và từ đó nguy cơ tạo ra các chủng đột biến mới.
Từ trưa ngày 27 tháng 12, một lãnh đạo Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cũng xác nhận trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Đã có kết quả giải trình tự gen khẳng định. Tuy nhiên, tình hình sức khỏe của người này chưa được thông tin cụ thể.
Vị lãnh đạo này chia sẻ thêm, chúng tôi không ngạc nhiên khi nhận kết quả giải trình tự gen là biến chủng Omicron.
Bởi không phải biến chủng này thì cũng sẽ là một biến chủng khác.
Do đó, người dân nên tuân thủ biện pháp phòng chống dịch và quy định 5K, không nên quá lo lắng.
Trước đó, ngày 24 tháng 12, GSAT, trang web cung cấp các dữ liệu về kết quả giải trình tự gen.
Và vị trí địa lý các biến chủng của virus SARS-CoV-2 đang lưu hành trên thế giới, đánh dấu Omicron xuất hiện tại Hà Nội.
Ngày 19 tháng 12, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã ký công điện yêu cầu Bộ Y tế bám sát diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
Đặc biệt là biến chủng Omicron, không để bị động, bất ngờ, không để quá tải hệ thống y tế trên diện rộng.
Về phía Bộ Y tế, cơ quan này cũng chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm trường hợp nghi nhiễm nCoV tại cộng đồng.
Người có biểu hiện ho sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch, không để lây lan, bùng phát rộng.
Tránh lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly, vùng phong tỏa.
Biến chủng Omicron được phát hiện đầu tiên ở châu Phi, đến nay đã được báo cáo ở hàng chục quốc gia.
Nhiều nước châu Á cũng đã ghi nhận các trường hợp nhiễm biến chủng này như Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Malaysia và Ấn Độ.
Biến chủng Omicron hiện lan đến Đông Nam Á.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO kêu gọi các quốc gia châu Á Thái Bình Dương tiêm chủng đầy đủ cho người dân.
Để chuẩn bị cho nguy cơ bùng phát dịch do biến chủng Omicron.
Ngay sau khi phát hiện F nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Hà Nội yêu cầu các cơ quan liên quan tập trung truy vết, tìm nguồn lây ban đầu và F1 để khẩn trương dập dịch, cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Yêu cầu nêu trên thể hiện trong kế hoạch ứng phó với biến chủng mới của virus SARS-CoV-2.
Chủng Omicron trên địa bàn thành phố vừa được Phó Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Chử Xuân Dũng vừa ký và ban hành.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu tăng cường giám sát kiểm dịch tại cửa khẩu sân bay quốc tế.
Nội Bài thực hiện nghiêm các quy định về kiểm dịch y tế quốc tế, đặc biệt yêu cầu hành khách nhập cảnh.
Phải có xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Tăng cường ra soát các hành khách nhập cảnh có tiền sử đến về từ các quốc gia.
Khu vực đã ghi nhận và lây lan biến chủng mới như khu vực Nam châu Phi.
Đối với các chuyến bay xuất phát hoặc có hành khách đến từ các quốc gia đang có sự xuất hiện.
Của biến thể Omicron, Hà Nội sẽ bắt buộc thực hiện cách ly tập trung đối với.
Người nhập cảnh, bất kể tiền sử đã tiêm vaccine hoặc đã mắc covid mười chín trước đó.
Để phát hiện sớm biến thể Omicron, Hà Nội kiểm soát chặt sân bay quốc tế Nội Bài.
Ngoài cách ly tập trung người đến từ các quốc gia đang có Omicron, Hà Nội giám sát hành khách.
Nhập cảnh có tiền sử đến về từ các quốc gia, khu vực đã ghi nhận và lây lan biến chủng mới.
Ubnd tp Hà Nội nêu rõ.
Chức cách ly, theo dõi sức khỏe, lấy mẫu xét nghiệm phát hiện nhiễm SARS cov hai.
Theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Đối với các chuyến bay xuất phát hoặc có hành khách đến từ các quốc gia đang có sự xuất hiện.
Của biến thể Omicron thì bắt buộc thực hiện cách ly tập trung đối với người nhập cảnh.
Từ các quốc gia này, bất kể tiền sử đã tiêm vaccine hoặc đã mắc COVID-19 trước đó.
Để phát hiện sớm sự xuất hiện của biến thể mới, thành phố Hà Nội yêu cầu lựa chọn.
Ngẫu nhiên hoặc có chủ đích dựa vào kết quả điều tra dịch tễ các mẫu xét nghiệm RT-PCR.
Dương tính với SARS-CoV-2 để làm xét nghiệm giải trình tự gen đối với ca COVID-19 trong các nhóm sau.
Người nhập cảnh trong vòng 28 ngày, đặc biệt là người đi đến về từ các nước đã ghi nhận biến thể Omicron.
Người tái nhiễm covid mười chín có xét nghiệm rt pcr dương tính sau 2 tháng khỏi bệnh.
Bệnh nhân trong các ổ dịch phức tạp có số ca mắc cao.
Các cơ quan liên quan được yêu cầu tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc biến thể Omicron tại địa bàn dân cư, cơ quan.
Xí nghiệp, doanh nghiệp tổ chức giám sát bằng xét nghiệm nhằm phát hiện sớm nhất các trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Ngoài các biện pháp nêu trên, Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai đầy đủ.
Kịp thời việc tiêm vaccine phòng, liều bổ sung, liều nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ưu tiên các đối tượng nguy cơ, tiếp tục rà soát trên địa bàn dân cư để vận động và tổ chức tiêm vaccine.
Cho những người chưa tiêm đầy đủ, nhất là người lớn tuổi, người có bệnh lý nền.
Việc ứng phó đối với biến chủng Omicron sẽ được Hà Nội áp dụng linh hoạt.
Tùy thuộc theo cấp độ nguy hiểm của dịch do biến chủng này gây ra.
Trong đó Hà Nội yêu cầu tiếp tục kiện toàn về nhân sự, quy trình hoạt động và triển khai hiệu quả.
Các đội đáp ứng phòng chống dịch các tuyến đảm bảo ứng phó kịp thời đối với diễn biến tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Khi phát hiện các trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại thành phố.
Các cơ quan liên quan tập trung điều tra truy vết, tìm nguồn lây ban đầu và người tiếp xúc gần để khẩn trương xử lý dập dịch.
Cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Tùy theo mức độ nguy hiểm về khả năng lây lan và gây bệnh nặng của biến thể Omicron được cập nhật.
Kịp thời triển khai các biện pháp kiểm soát dịch tương ứng như truy vết, cách ly tập trung nghiêm ngặt đối với người tiếp xúc gần F1.
Theo dõi, phân tích dữ liệu theo nhóm, chuỗi người nhiễm Omicron để đánh giá mức độ lây nhiễm, mức độ nặng, tử vong.
Sở Y tế Hà Nội có trách nhiệm phối hợp với các cơ quan liên quan tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Tổ chức giám sát người nhập cảnh tại sân bay theo đúng quy định, tăng cường giám sát phát hiện và tổ chức cách ly kịp thời các trường hợp người nhập cảnh.
Có các triệu chứng sốt, ho, đặc biệt là các hành khách hoặc chuyến bay đến về từ các quốc gia ghi nhận ca bệnh mắc biến chủng Omicron.
Sở này triển khai các biện pháp giám sát, xét nghiệm để phát hiện sớm nhất sự xuất hiện nếu có biến thể Omicron tại thành phố.
Phối hợp với các cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để thực hiện việc giải trình tự gen đối với các trường hợp nghi ngờ nhiễm biến chủng Omicron.
Hà Nội kỳ vọng việc chuẩn bị sẵn sàng các phương án kiểm soát, can thiệp kịp thời khi biến thể Omicron xuất hiện tại thành phố.
Sẽ giảm thiểu tối đa ảnh hưởng của dịch bệnh đối với sức khỏe của người dân và hoạt động kinh tế xã hội.
Quý vị thân mến, biến thể Omicron từ khi xuất hiện đã khiến cả thế giới lo ngại vì mức độ lây lan siêu nhanh của nó.
Việt Nam đã chính thức ghi nhận ca mắc biến thể Omicron đầu tiên.
Tuy nhiên, Việt Nam cũng đã lên phương án chuẩn bị cho kịch bản biến thể này có mặt từ trước đó.
Vì vậy quý vị cũng đừng nên lo lắng, hãy tuân thủ quy định phòng chống dịch, chú ý giữ gìn sức khỏe trong giai đoạn này.
Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe Đời Sống. Xin chào và hẹn gặp lại.